Thưa quý vị, mới đây Cục Việc làm thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lấy ý kiến góp ý vào dự thảo nghị định nghị quyết.
Chi tiết một số điều của luật việc làm về tổ chức và hoạt động dịch vụ việc làm.
Rất nhiều ý kiến đã được đưa ra nhằm làm rõ các quy định trong dự thảo để bảo đảm văn bản này có tính khả thi.
Khi được thông qua và đưa vào thực tiễn cuộc sống. Một trong số đó chính là vấn đề về chia sẻ thông tin dịch vụ việc làm.
Hoạt động dịch vụ việc làm hiện nay khá đa dạng với các hình thức khác nhau như trung tâm dịch vụ việc làm.
Các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ việc làm. Điều này tạo điều kiện cho người lao động có thể dễ dàng tiếp cận.
Việc làm phù hợp với điều kiện và nhu cầu của mình. Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay đó là phải xây dựng được một hành lang pháp lý hiện đại.
Để hoạt động giao dịch việc làm phát triển trong vòng nhiều năm tới và bảo đảm tính cạnh tranh của thị trường lao động.
Vấn đề đặt ra hiện nay chính là các quy định liên quan đến chuẩn hóa thông tin, xây dựng cơ sở dữ liệu người tìm việc.
Việc tìm người, cơ chế chia sẻ thông tin giữa các tổ chức dịch vụ việc làm, các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ việc làm.
Rất nhiều cái ngôn từ nói là doanh nghiệp dịch vụ việc làm hoạt động lộn xộn, không phải. Tôi thấy là doanh nghiệp dịch vụ việc làm mà có giấy phép.
Là các anh chị hoạt động rất tốt và hai là tuân thủ rất là đúng các quy định pháp luật, sử dụng cái môi trường mạng để tổ chức các cái hoạt động kết nối cho người tìm việc.
Với lại các doanh nghiệp có nhu cầu, chúng ta đưa vào quản lý đây cũng chính là chúng ta bảo vệ cái việc làm của chúng ta.
Trên thị trường hiện nay, nhiều doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực nhân sự, việc làm, tuyển dụng trực tuyến, dịch vụ tìm kiếm.
Tư vấn nhân sự như Manpower Việt Nam, Netigos Group Việt Nam. Đây là những doanh nghiệp có uy tín trên thị trường này.
Ở nước ta nhiều năm qua và.
Hoạt động của họ cũng có những tác động qua lại với hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm.
Các doanh nghiệp thì cần người lao động và người lao động thì cũng muốn tìm kiếm một công việc phù hợp.
Khi mà khách hàng tìm đến với chúng tôi có nghĩa là họ muốn tìm kiếm được người lao động phù hợp.
Thế cho nên là việc làm sao để có thể gia tăng được nguồn số lượng về nhân sự cũng như là chất lượng trong những nhân sự.
Mà chúng tôi tuyển dụng cho khách hàng là một cái vấn đề cấp thiết.
Chính vì vậy mà Navigos Group bao gồm cả Vietnam Works lẫn cả Navigos Search luôn luôn tìm những cái phương án nào.
Để có thể gia tăng được cái số lượng nhân sự đó.
Thì ngoài những cái kênh số hóa, Vegos cũng có những cái phương án về việc là hợp tác đối với các đơn vị.
Bao gồm cả công và tư để làm sao có thể cung cấp được nguồn lao động ra thị trường.
Hiện nay lực lượng lao động Việt Nam rất trẻ, hơn 50 triệu người từ 15 tuổi trở lên.
Đã khiến Việt Nam là điểm đến hấp dẫn đối với các doanh nghiệp nước ngoài.
Tuy nhiên, dịch bệnh COVID-19 cũng khiến thị trường lao động có nhiều bất ổn.
Do đó công tác nhân sự, tuyển dụng, tìm việc rất cần.
Cần kết nối, chia sẻ thông tin.
Hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm trên toàn quốc đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Trong việc kết nối các người có nhu cầu tìm việc và các doanh nghiệp đang có cần lực lượng lao động.
Ví dụ như là một trung tâm dịch vụ việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng ngày có thể thu hút đến hàng chục nghìn hồ sơ đến để giải quyết về các chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Những cái hồ sơ đến để những nhân viên mà đến để xử lý các hồ sơ bảo hiểm thất nghiệp như vậy.
Thì họ cũng cần, họ cũng nhận được những cái dịch vụ.
Của các nhân viên tại các trung tâm dịch vụ giới thiệu việc làm này.
Để giới thiệu cho họ những cái cơ hội, những cơ hội việc làm tại Thành phố Hồ Chí Minh phù hợp với họ.
Thì đây là một những cái nguồn ứng viên rất là dồi dào và rất là quan trọng.
Để các doanh nghiệp có thể tiếp cận đến những nguồn lao động như vậy.
Thực tế, Manpower Group cũng thường xuyên tham gia các buổi tư vấn giới thiệu việc làm.
Của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Có thể là trực tiếp hoặc gián tiếp cung cấp thông tin của những khách hàng.
Đang có nhu cầu để giới thiệu cho những người đang đi tìm công việc như vậy.
Thậm chí còn xây dựng các bộ công cụ để giúp nhân viên các trung tâm giới thiệu việc làm.
Cho người lao động tốt hơn.
Đối với Natigodsut, công ty này cũng mong muốn hợp tác với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Để có thể chia sẻ những thứ mà hai bên có ưu thế như hạ tầng, nền tảng số, dữ liệu lao động.
Tiếp cận với nhau như thế nào? Ví dụ như là bên Navigos chúng tôi có công nghệ, có thị trường, có khách hàng và chúng tôi hoàn toàn có thể tư vấn lại được cho khách hàng của bên Navigos với những nguồn ứng viên như thế nào là phù hợp.
Ở phía bên bộ thì sẽ có nguồn nhân lực, đặc biệt là những cái nhân lực mà hiện tại họ đang bị ảnh hưởng.
Chịu tác động của dịch Covid hoặc là những người đang không có việc làm.
Thì cái cách mà hai bên nếu như có thể kết nối được với nhau bao gồm là từ dữ liệu của người lao động.
Cho đến là một cái cơ sở hạ tầng về công nghệ thông tin cũng như là những cái kiến thức liên quan đến thị trường.
Các doanh nghiệp thì tôi tin rằng là có thể tạo ra một cái sự kết hợp giữa hai bên.
Thị trường lao động Việt Nam là một thị trường nhiều tiềm năng với sự phát triển ngày càng đa dạng.
Của nền tảng số, dữ liệu lao động.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay đó là phải phát huy sức mạnh của mỗi loại hình hoạt động trong lĩnh vực này.
Để có thể có được dữ liệu lao động việc tìm người, người tìm việc.
Qua đó bảo đảm được tốt nhất quyền lợi người lao động.